Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chấp thuận đề xuất xây dựng cảng Liên Chiểu.
Với chức năng trước mắt là chuyên dùng hàng rời, hàng lỏng.
Phục vụ trực tiếp các cơ sở công nghiệp dịch vụ tại thành phố Đà Nẵng.
Dự kiến sau năm 2020, cảng Liên Chiểu sẽ từng bước phát triển.
Để đảm nhận vai trò khu bến chính của cảng cửa ngõ quốc tế khu vực miền Trung.
Tiếp nhận tàu có trọng tải 100.000 tấn, tàu container có sức chở từ 6 đến 8.000 tấn.
Cảng Liên Chiểu hoàn thành sẽ góp phần giảm tải cho cảng Tiên Sa.
Giảm áp lực giao thông trên trục đường huyết mạch Ngô Quyền Yết Kiêu.
Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đảm nhận toàn bộ việc đầu tư xây dựng bến cảng Liên Chiểu.
Đồng thời chịu trách nhiệm quản lý và thực hiện đầu tư các hạng mục công trình xây dựng của dự án.
Nguồn vốn để xây dựng dự án cảng Liên Chiểu được cấp từ ngân sách nhà nước.